Nam là một doanh nghiệp FDI với 100% vốn nước ngoài, chuyên sản xuất các sản phẩm từ nhựa. Được đầu tư từ năm 2005, tới nay doanh nghiệp này đã có hệ thống nhà xưởng với diện tích lên tới 330.000 m2 với hơn 30 xưởng sản xuất. Cùng với đó, doanh nghiệp này sử dụng hàng loạt các dịch vụ ngân hàng, từ các dịch vụ phổ thông như đăng ký tài khoản, chi trả lương cán bộ, cho tới những dịch vụ đặc thù của các doanh nghiệp FDI, các doanh nghiệp xuất nhập khẩu như thanh toán quốc tế, tín dụng thư, bảo lãnh hợp đồng quốc tế hay chuyển tiền quốc tế.
Và nhà cung cấp các dịch vụ ngân hàng cho doanh nghiệp này là BIDV.
Công ty Khải Thừa từ khi thành lập đến nay.
Trong quá trình 13 năm thành lập, hoạt động luôn nhận được sự đồng hành và hỗ trợ từ phía ngân hàng BIDV trên mọi phương diện, từ tín dụng đến thanh toán, rồi trả lương cho cán bộ công nhân viên và các sản phẩm dịch vụ khác nữa.
Trong cả quá trình hợp tác với chi nhánh và gần đây là sự hỗ trợ của ban khách hàng doanh nghiệp nước ngoài từ trụ sở chính BIDV đã cung cấp các sản phẩm dịch vụ với chất lượng dịch vụ rất tốt.
Công cuộc thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài vào Việt Nam được bắt đầu từ những năm 90 của thế kỷ trước.
Và cho tới đầu những năm 2000, tại Việt Nam ghi nhận một làn sóng các nhà đầu tư nước ngoài thuộc nhiều lĩnh vực khác nhau thành lập công ty tại Việt Nam.
Trong đó có một lượng lớn các doanh nghiệp từ Nhật Bản.
Cùng với đó là những nhu cầu về dịch vụ ngân hàng tăng mạnh từ nhóm khách hàng này.
Để cung cấp những dịch vụ này ở chất lượng cao nhất, tháng 11 năm 2013, BIDV đã thành lập tổ khách hàng Nhật Bản BIDV Japan Desk.
Đóng vai trò cầu nối giữa BIDV với cộng đồng doanh nghiệp Nhật Bản tại Việt Nam.
Thông qua các hoạt động cung cấp sản phẩm ngân hàng, tư vấn pháp lý, kết nối doanh nghiệp, M&A mà chúng tôi cùng BIDV thực hiện.
Đã góp phần hỗ trợ tích cực, có hiệu quả cho các hoạt động đầu tư, sản xuất, kinh doanh của nhà đầu tư Nhật Bản tại Việt Nam.
Nó cũng góp phần thúc đẩy mối quan hệ thương mại, đầu tư giữa hai quốc gia Việt Nam và Nhật Bản.
Những năm tiếp theo, làn sóng FDI mới dồn dập đổ vào Việt Nam.
Nhiều dự án có giá trị vốn đầu tư cao được.
Đăng ký và thực hiện.
Tính tới cuối năm 2016, Việt Nam có tới 22.594 dự án FDI còn hiệu lực, với tổng vốn đăng ký 293,7 tỷ đô la Mỹ.
Vốn thực hiện lũy kế của các dự án đầu tư nước ngoài ước đạt 155 tỷ đô la.
Nhận thức được vai trò ngày càng quan trọng của khu vực FDI, khắc phục tình trạng bỏ ngỏ sân nhà đối với khối khách hàng doanh nghiệp FDI đầy tiềm năng.
Tháng 2 năm 2016, bàn khách hàng doanh nghiệp nước ngoài chính thức được ra đời.
Đánh dấu sự chuyển dịch cơ cấu khách hàng trong định hướng phát triển của ban lãnh đạo BIDV.
Sự kiện này cho thấy ban lãnh đạo ngân hàng BIDV đã quyết định đưa phân khúc khách hàng doanh nghiệp FDI trở thành một phần quan trọng trong chiến lược phát triển kinh doanh.
Ngay từ khi thành lập, Ban khách hàng doanh nghiệp nước ngoài đã tích cực, năng động và chủ động triển khai những hoạt động sau.
Thứ nhất là công tác phát triển khách hàng trực tiếp, bổ sung một số cái nghiệp vụ đáp ứng cái nhu cầu và đặc trưng của khách.
FDI là các cái tư vấn đầu tư, rồi thì kết nối đầu tư, kết nối kinh doanh và tư vấn M&A trong cái hoạt động của ban.
Cái thứ hai, trong hoạt động và công tác phát triển khách hàng thì cán bộ của ban nhận thức hết sức sâu sắc và có cái sự chuyển tâm thế từ cái việc đáp ứng nhu cầu sang sáng tạo nhu cầu.
Dựa trên những cái cuộc gặp và dựa trên yêu cầu mà trực tiếp.
Được lắng nghe và phân tích từ khách hàng và dựa trên cái sự hiểu biết về sản phẩm thì cán bộ ban sẽ đưa ra những cái đề xuất phù hợp về mặt sản phẩm cho khách hàng.
Cái thứ ba là do cái đặc điểm về sự khác biệt về ngôn ngữ và văn hóa kinh doanh nên ban có sự hỗ trợ mạnh mẽ và trực tiếp hơn đối với các chi nhánh trong công tác bán hàng.
Trong công tác tiếp thị, tiếp cận khách hàng và chào hàng cho khách hàng FDI.
Cuối cùng thì ban cũng là đầu mối trong công tác xây dựng cái mối quan hệ với các cái bộ ban ngành, các chủ khu công nghiệp, ban quản lý khu công nghiệp, rồi các định chế tài chính, các ngân hàng đối tác, các hiệp hội, các nhà đầu tư và doanh nghiệp.
Một mặt các cái tổ chức này thì họ là cái nguồn giới thiệu khách hàng rất tốt cho BIDV.
Và mặt khác thì họ cũng là cái nguồn giúp BIDV sàng lọc được khách hàng tốt.
Thị trường rộng mở với nhu cầu lớn và không ngừng tăng lên.
Mục tiêu ban đầu của ban khách hàng doanh nghiệp nước ngoài là rất lớn, đầy tham vọng.
Tuy nhiên, ở những bước đi đầu tiên, ban này gặp phải rất nhiều khó khăn trong tiếp cận thị trường và chiếm lĩnh thị phần.
Trong giai đoạn đầu hoạt động thì ban khách hàng doanh nghiệp nước ngoài cũng gặp phải một số khó khăn.
Thứ nhất là sự cạnh tranh rất là gay gắt của các ngân hàng đối thủ, đặc biệt là các ngân hàng nước ngoài hoặc là Vietinbank và Vietcombank.
Thì cũng rất là tham vọng trong phân khúc FDI này. Các ngân hàng này thường xuyên đưa ra các gói chính sách giá phí cạnh tranh và lôi kéo khách hàng FDI từ các tổ chức tín dụng khác. Thứ hai là hệ thống bán hàng tại các chi nhánh đối với phân khúc FDI thì còn hạn chế và chưa có độ lan tỏa.
Chi nhánh thì chưa dành nguồn lực thích hợp để phát triển phân khúc khách hàng này.
Chủ yếu là do tâm lý còn dè dặt đối với tiếp cận khách hàng FDI.
Xuất phát từ các rào cản về ngôn ngữ, văn hóa, về yêu cầu đòi hỏi chất lượng.
Phục vụ cao và cũng từ chính về khẩu vị rủi ro của chi nhánh đối với khách hàng này.
Thứ ba là ban khách hàng doanh nghiệp nước ngoài còn thiếu các công cụ điều hành hiệu quả.
Cũng như là các chính sách giá phí cạnh tranh vượt trội dành riêng cho phân khúc FDI.
Trước thực tế đó, ban khách hàng doanh nghiệp nước ngoài xác định chú trọng tới phát triển nguồn lực con người.
Phù hợp với nhu cầu làm việc với các đối tác quốc tế.
Những yếu tố như năng lực chuyên môn, kinh nghiệm làm việc trong môi trường đa quốc gia.
Và thành thạo ít nhất một ngoại ngữ là yêu cầu bắt buộc.
Cùng với đó là đội ngũ nhân lực cấp cao đến từ nước ngoài.
Với 13 nhân viên phái cử tới từ Nhật Bản và một chuyên gia đến từ Hàn Quốc.
Bộ phận tổ khách hàng Nhật Bản của BIDV có đội ngũ đông đảo nhân viên nói tốt tiếng Nhật.
Hiểu biết về các sản phẩm ngân hàng và hiểu rõ văn hóa Nhật Bản.
Nhờ vậy, ngân hàng chúng tôi rất tin tưởng khi giới thiệu BIDV với các khách hàng của chúng tôi.
Song song với việc kiện toàn đội ngũ nhân sự và mô hình tổ chức.
Ban khách hàng doanh nghiệp nước ngoài đã phối hợp với các bộ phận khác trong toàn hệ thống.
Để cùng xây dựng bộ quy trình, những văn bản quy phạm để phục vụ phát triển khách hàng FDI.
Ngay trong năm 2016, ban đã xây dựng văn bản xác định phân khúc khách hàng.
Đầu mối xây dựng và ban hành các văn bản về chính sách, quy trình cấp tiến dụng cho khách hàng FDI.
Xây dựng cẩm nang hướng dẫn giao dịch với khách hàng FDI.
Khi hệ thống văn bản hoàn chỉnh được ban hành.
Nhiều khó khăn vướng mắt trong phát triển khách hàng FDI trước đó đã từng bước được tháo gỡ.
Quy trình giao dịch nhóm khách hàng này dần được chuẩn hóa.
Cùng với đó, ban cũng đưa ra những công cụ giúp cho các chi nhánh tiếp cận.
Và phát triển thành công quan hệ với khách hàng FDI.
Như ban hành gói tín dụng Việt Nam đồng ưu đãi.
Cho phép dư nợ tối đa lên tới 5.000 tỷ đồng.
Hướng dẫn cấp tiến dụng bảo đảm bằng thư tiến dụng dự phòng.
Do ngân hàng nước ngoài phát hành.
Hỗ trợ các chi nhánh thực hiện cấp tiến dụng cho các doanh nghiệp Nhật Bản.
Đảm bảo bằng SPLC.
Ban hành chính sách giá phí cạnh tranh, tập trung vào những sản phẩm tiềm năng.
Được nhiều khách hàng FDI quan tâm.
Như huy động vốn, thu hộ, LC nội địa.
Ban hành cơ chế khen thưởng.
Tạo động lực để các chi nhánh tích cực triển khai công tác phát triển phân khúc FDI.
Xây dựng bộ tài liệu bán hàng.
Biểu mẫu giao dịch bằng nhiều ngôn ngữ để sử dụng trong tiếp thị và giao dịch với khách hàng FDI.
Thực hiện tôn chỉ kinh doanh.
Sự phát triển của khách hàng là nền tảng cho sự phát triển của ngân hàng.
Với kinh nghiệm, sự am hiểu môi trường kinh doanh tại Việt Nam.
Cùng mạng lưới rộng khắp cả nước.
BIDV cung cấp miễn phí dịch vụ tư vấn các thủ tục pháp lý.
Kết nối doanh nghiệp FDI với đối tác, bạn hàng trong nước.
Hàng năm, BIDV tư vấn, giải đáp cho gần 150 doanh nghiệp FDI.
Về các vấn đề liên quan đến giao dịch đầu tư góp vốn.
Mua cổ phần, vay trả nợ nước ngoài.
Quy định đầu tư trong các ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Tháo gỡ vướng mắc về pháp lý trong giao dịch giữa BIDV và khách hàng.
Khách hàng và bên thứ ba.
Với thế mạnh nền khách hàng doanh nghiệp rộng lớn.
BIDV đã thực hiện nhiều giao dịch kết nối doanh nghiệp.
Giúp khách hàng FDI tìm kiếm đối tác, phân phối hàng hóa dịch vụ.
Cung cấp nguyên vật liệu, hợp tác sản xuất kinh doanh.
Đặc biệt, BIDV đã và đang cung cấp dịch vụ tư vấn mua bán sáp nhập doanh nghiệp M&A.
Cho một số doanh nghiệp FDI.
Hướng tới trở thành ngân hàng đầu tiên tại Việt Nam.
Cung cấp chọn gói dịch vụ ngân hàng thương mại và ngân hàng đầu tư.
BIDV cũng phối hợp với các ngân hàng đối tác Nhật Bản.
Ban quản lý các khu công nghiệp, các hiệp hội doanh nghiệp nước ngoài.
Như Tổng hội Thương gia Đài Loan tại Việt Nam.
Hiệp hội Doanh nghiệp Nhật Bản tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức tọa đàm chuyên đề dành cho doanh nghiệp FDI.
Qua các hoạt động này, BIDV cung cấp nhiều thông tin hữu ích về cơ hội đầu tư.
Môi trường chính sách, kinh tế vĩ mô, các giải pháp tài chính ngân hàng.
Hỗ trợ hiệu quả khách hàng FDI trong tìm hiểu và mở rộng kinh doanh tại thị trường Việt Nam.
Những hỗ trợ của BIDV tạo điều kiện để chúng tôi phát triển mạnh mẽ.
Và chúng tôi hy vọng rằng trong chặng đường kinh doanh tiếp theo tại Việt Nam.
Chúng tôi sẽ luôn nhận được sự hỗ trợ tích cực từ phía BIDV.
Chúng tôi rất cảm ơn BIDV.
Với dịch vụ chuyên nghiệp và sự tận tâm, BIDV được nhiều doanh nghiệp FDI lựa chọn.
Là đối tác cung cấp dịch vụ tài chính ngân hàng.
Đến nay, BIDV đã đồng hành cùng 3.600 doanh nghiệp FDI.
Trong đó có nhiều doanh nghiệp lớn như Aeon, Yamaha Nhật Bản.
Chuỗi siêu thị Auchan của Pháp, tập đoàn Prime Thái Lan.
De Horst Hà Lan. Trong đó có tới 400 doanh nghiệp sử dụng dịch vụ tài trợ vốn của FDI.
Dự kiến trong thời gian tới, BIDV tiếp tục phát triển các sản phẩm, dịch vụ cho khối FDI.
Theo hướng may đo, phục vụ chọn gói nhằm đáp ứng yêu cầu cao nhất của các doanh nghiệp trong khối này.
Đồng thời giữ vững vị trí trong top 3 ngân hàng có thị phần doanh nghiệp FDI lớn nhất tại Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, có thể nói việc thành lập riêng một ban chuyên trách phục vụ khách hàng FDI.
Mời các chuyên gia ngân hàng từ nước ngoài tới làm việc trực tiếp để đến gần hơn với nhu cầu văn hóa kinh doanh của các doanh nghiệp nước ngoài.
Đặc biệt là các doanh nghiệp Nhật Bản, Hàn Quốc của Ngân hàng Đầu tư Phát triển Việt Nam đã mang lại những hiệu quả thiết thực.
Chất lượng dịch vụ cho các doanh nghiệp FDI được nâng lên.
Trong khi loại hình dịch vụ cung cấp cho các doanh nghiệp FDI được đa dạng hóa, giúp Ngân hàng Đầu tư Phát triển Việt Nam BIDV.
Trở thành một trong ba ngân hàng có thị phần khách hàng FDI lớn nhất tại Việt Nam.
Những nỗ lực đồng hành cùng với các doanh nghiệp FDI của BIDV.
Một mặt đóng góp tích cực vào việc cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh tại Việt Nam với các doanh nghiệp.
Các nhà đầu tư nước ngoài, đồng thời đóng góp đáng kể vào kết quả kinh doanh chung của BIDV trong thời gian vừa qua và cả những năm tới.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của chúng tôi hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
địa chỉ email đồng hành cùng doanh nghiệp a gmail com số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh ba
Chương trình được phát sóng vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần, phát lại vào lúc 15 h 45 phút ngày thứ sáu và 10 h 30 phút ngày thứ bảy.
Quý vị và các bạn cũng có thể theo dõi chương trình trên trang web nhândântv.vn hoặc kênh YouTube Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.